Nắng mạnh, nền nhiệt hiện tại nhiều nơi đã lên tới mức 26 đến 28 độ.
Trong ngày hôm nay, đỉnh điểm của nắng nóng cũng sẽ xuất hiện trong khoảng thời gian từ 12 giờ trưa cho đến khoảng 15 giờ chiều.
Trong đó các tỉnh phía Tây Bắc Bộ như Lai Châu, Lào Cai, Yên Bái, Điện Biên và Hòa Bình.
Là những vùng chịu tác động trực tiếp và mạnh mẽ nhất của hoàn lưu vùng thấp nóng.
Nhiệt độ sẽ tăng lên mức 37 ba mươi chín độ.
Một số nơi như Mường Tè, Mường Lay và Mường La, nhiệt độ còn có thể lên tới trên 40 độ.
Còn các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay sẽ lên tới mức 36 đến 38 độ, trời nắng nóng.
Tại thủ đô Hà Nội, mức nhiệt cao nhất trong ngày sẽ là 38 độ, mức nóng gắt.
Lui xuống Trung Bộ, dưới tác động của hoàn lưu vùng thấp nóng và gió phơn.
Thì hôm nay cũng sẽ là một ngày nắng nóng diện rộng ở hầu khắp.
Các tỉnh miền Trung. Trong đó nắng nóng gay gắt xảy ra tới hơn 2/3 diện tích khu vực Trung Bộ.
Trải dài suốt một dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến tận Phú Yên.
Với mức nhiệt cao nhất trong ngày phổ biến trong khoảng từ 37 đến 39 độ.
Trong đó các khu vực vùng núi phía Tây như Tương Dương, Hương Khê, Đông Hà và Nam Đông.
Nơi mà gió phơn hoạt động mạnh thì nhiệt độ còn có thể cao tới mức 40 42 độ.
Riêng đối với hai tỉnh là Ninh Thuận và Bình Thuận.
Cũng xảy ra nắng nóng nhưng mức nhiệt thấp hơn, giao động trong khoảng từ 35 đến 36 độ.
Nhiệt độ cũng có xu hướng tăng ở các tỉnh thành phía Nam.
Nguyên nhân là do gió mùa Tây Nam suy yếu, vì thế mà mưa ở khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên giảm dần xuống chỉ còn một vài nơi.
Khi mà mưa giảm thì nền nhiệt sẽ tăng và cao nhất trong ngày hôm nay ở Tây Nguyên sẽ là từ 33 đến 35 độ.
Trong khi đó ở các tỉnh thành khu vực Nam Bộ, nhiệt độ trong khoảng từ 34 đến 36 độ.
Và nắng nóng xuất hiện cục bộ ở các tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Trên biển ở vịnh Bắc Bộ, gió hướng Nam Đông Nam với cường độ mạnh dần lên mức cấp 5.
Có lúc cấp 6, giật tới cấp 7 khiến cho biển động.
Trong khi đó, hai huyện đảo là huyện đảo Hoàng Sa và huyện đảo Trường Sa.
Thời tiết tốt, trời không mưa, gió hướng nam đến tây nam.
Cường độ trung bình cấp 4 đến cấp 5, biển không động.
Thuận lợi cho việc ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.